Tin quốc tế, Bộ Quốc phòng Nga hôm qua xác nhận 63 binh sĩ nước này đã thiệt mạng trong một cuộc tấn công bằng tên lửa của Ukraine.
Cuộc tấn công nhằm vào một khu nhà ở tạm thời mà lực lượng Nga sử dụng ở Donbass, miền đông Ukraine.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, khu nhà nằm tại thành phố Makiivka thuộc Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng.
Đã bị trúng 6 tên lửa phóng từ các bệ phóng HIMARS do Mỹ cung cấp cho Ukraine.
Hai quả tên lửa đã bị lực lượng phòng không Nga đánh chặn, tuy nhiên có 4 quả đánh trúng mục tiêu.
Khiến 63 binh sĩ thiệt mạng. Bộ Quốc phòng Nga đảm bảo hỗ trợ mọi thứ cần thiết cho gia đình các binh sĩ đã thiệt mạng.
Trong khi đó, Ukraine vào ngày hôm qua cho biết đã bắn hạ tất cả máy bay không người lái UAV trong đợt không kích lớn của Nga.
Trong đó có hơn 20 chiếc bị bắn hạ trên bầu trời Kiev.